Liên quan đến xung đột tại dải Gaza, lực lượng Israel và phong trào Hamas đã đạt được tiến bộ trong các cuộc đàm phán về việc thả các con tin đang bị giam giữ ở dải Gaza.
Theo đó, lực lượng Hamas sẵn sàng thả một nhóm gồm 50 phụ nữ và trẻ em trong giai đoạn đầu để đổi lấy việc tạm dừng chiến sự trong vòng 4 hoặc 5 ngày.
Số người được thả dự kiến tổng cộng là khoảng 150 người, đồng thời các quan chức Hamas thừa nhận họ không biết tung tích của tất cả trẻ em và phụ nữ khi họ bắt cóc khỏi lãnh thổ Israel.
Tuy nhiên, Hamas bày tỏ sự sẵn sàng tăng số lượng con tin được thả nếu định vị được vị trí của họ ở dải Gaza trong thời gian ngừng bắn.
Theo chính quyền Israel, Hamas đang nắm giữ tổng cộng 240 đến 250 con tin, hầu hết là công dân Israel.
Trong đó có một số người có hai quốc tịch cũng mang hộ chiếu của Đức, Mỹ và các nước khác.
Khoảng 35 người là người nước ngoài không phải công dân Israel, hầu hết là công dân Thái Lan từng làm việc tại nước này.